Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã tiếp đoàn đại biểu quân sự cấp cao Mông Cổ đang có chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng đã khẳng định Việt Nam luôn mong muốn duy trì mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Qua đó góp phần tăng cường tin cậy chính trị giữa hai nước, hai quân đội Việt Nam Mông Cổ.
Tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trong quan hệ quốc phòng và thúc đẩy hợp tác các lĩnh vực quân sự quốc phòng.
Theo hướng tin cậy, thực chất và hiệu quả.
Trải qua 65 năm kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao đến nay.
Quan hệ hai nước không ngừng được củng cố và phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mông Cổ cũng bày tỏ mong muốn quan hệ hai nước sẽ ngày càng tốt đẹp hơn trong thời gian tới.